Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Bắt đối tượng Lê Chính Nghĩa khi đang lẩn trốn trên tàu đánh cá ngoài biển thuộc địa phận tỉnh Kiên Giang.
Trước đó, cách đây 3 năm, Nghĩa đã gây ra vụ án giết người tại tỉnh Đồng Nai.
Theo hồ sơ vụ án, do mâu thuẫn liên quan đến chuyện tình cảm giữa Lê Chính Nghĩa, Đồng Anh Tuấn và Nguyễn Thị Tài Linh.
Ngày 25 tháng 4 năm 2015, Nghĩa đã dùng dao sát hại anh Tuấn ở xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Sau khi gây án, Nghĩa và bạn gái Nguyễn Thị Tài Linh đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đầu tháng 5 năm 2018, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai xác định được nơi Linh lẩn trốn.
Và vận động gia đình đưa Linh ra đầu thú.
Qua đấu tranh, Linh khai nhận Lê Chính Nghĩa đang lẩn trốn trên tàu đánh cá ngoài biển thuộc địa phận tỉnh Kiên Giang.
Cách đất liền gần 20 hải lý nên tổ chức bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tích cực điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.